Cực đoan như thế này. Vào độ tuổi dậy thì, việc tò mò tìm hiểu vấn đề sinh lý là quy luật tự nhiên, là bố mẹ phải chuẩn bị trước mà hướng dẫn, chỉ bảo con đúng hướng theo độ tuổi. Nhưng cách làm của chị thì không được hay lắm.
Khi tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp, học sinh tiếp tục phải học online.
Nhiều phụ huynh chia sẻ rất lo lắng về tình trạng quảng cáo tràn lan trên mạng.
Ngay cả với các trang chuyên về học tập cũng có các hình ảnh nhạy cảm, phản cảm chèn vào.
Khiến cho trẻ phân tâm và nhấp chuột đăng nhập vì tò mò.
Theo các chuyên gia tâm lý, trong trường hợp tình cờ bắt gặp hoặc là phát hiện con xem phim clip chứa hình ảnh nhạy cảm.
Điều tốt nhất phụ huynh nên làm là bình tĩnh để tìm cách đối thoại với con.
Tuyệt đối không chửi mắng, đưa vấn đề này ra công khai sẽ ảnh hưởng tới lòng tự trọng, sự tự tin của đứa trẻ.
Càng làm trẻ xa lánh và giấu giếm bố mẹ nhiều hơn.
Riêng gì điện thoại đâu, nhiều khi phụ huynh còn vô tư đọc trộm nhật ký của con.
Đấy là những cái thầm kín chỉ muốn giấu đi thôi.
Đằng này bố mẹ mình toàn mang ra bữa cơm trêu, làm mình rất xấu hổ.
Chuyện xấu của mình mà bố mẹ kể cho họ hàng nghe đã tổn thương và buồn lắm rồi.
Đây lại đăng lên rêu rao cho cả nước biết thì con cái sẽ xấu hổ, tự ti như thế nào?
Đăng lên mạng xã hội, hình ảnh của con sẽ tồn tại mãi mãi.
Thử hỏi 5, 10 năm nữa, con cái vẫn nhìn thấy những bức ảnh không đẹp của mình trên mạng sẽ ảnh hưởng nặng nề.
Đến tâm lý như thế nào?
Tìm cách dạy con về vấn đề giới tính mới là quan trọng.
Chứ cấm đoán rồi đưa lên mạng chỉ thể hiện sự bất lực của bố mẹ.
Con cái càng không muốn chia sẻ gì.
Không chỉ là những việc bố mẹ chưa hài lòng về con cái.
Lâu nay, nhiều phụ huynh vẫn thường đăng ảnh khoe con lên các trang mạng xã hội như Facebook, YouTube, Zalo.
Tuy nhiên, theo luật trẻ em năm 2016 có hiệu lực từ ngày
việc cha mẹ đưa con lên mạng xã hội là một điều rất quan trọng
Mẹ đăng ảnh con lên mạng xã hội cũng có thể vi phạm pháp luật.
Một trong những hành vi bị cấm là công bố tiết lộ thông tin về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân của trẻ em.
Mà không được sự đồng ý của trẻ từ 7 tuổi trở lên và của cha mẹ người giám hộ trẻ.
Theo ông Đặng Hoa Nam, Cục trưởng Cục Bảo vệ chăm sóc trẻ em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cần ra soát lại các bộ luật và luật liên quan khác để làm sao những vi phạm trong việc công bố, phổ biến bí mật đời sống riêng tư của trẻ em.
Mà gây tác hại cho trẻ thì phải được xử lý.
Ngoài ra cần giáo dục lại cho các bậc cha mẹ hiểu rõ tác hại khi phổ biến rộng rãi và quá chi tiết.
Những thông tin bí mật về đời sống riêng tư của trẻ em.
Thực tế đã cho thấy những thông tin này dễ bị kẻ xấu lợi dụng và gây tổn hại lâu dài đến trẻ em.
Bởi vì một thông tin tung lên mạng sẽ rất khó thu lại và có thể đi theo đứa trẻ đó đến hết cuộc đời.
Cha mẹ cố gắng làm bạn với con.
Và có thể cùng con bàn luận, trao đổi về vấn đề giới tính thay vì đưa câu chuyện đó lên mạng xã hội.
Những thông tin quá chi tiết của trẻ nếu đăng tải lên mạng xã hội.
Rất có thể vô tình khiến các con gặp nguy hiểm với các loại tội phạm xã hội.
Như tội phạm tình dục, bắt cóc, buôn người vẫn đang âm thầm theo dõi trên mạng.
Ý kiến của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.